Do không đồng ý làm nhân viên cho quán karaoke nên hai nạn nhân bị nhóm người đánh đập, dọa nạt và nhốt trong phòng.
May mắn là cả hai đã được giải cứu kịp thời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ 3 đối tượng để làm rõ hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra, mở rộng, phối hợp bắt giữ những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba đối tượng bị bắt gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư.
Trước đó, ngay sau khi nhận được tin báo của người nhà nạn nhân ở Nam Định về việc hai cháu gái đang đi trên xe ô tô không rõ biển số.
Di chuyển trên đường cao tốc theo hướng Hà Nội Lạng Sơn có dấu hiệu mua bán người.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn đã triển khai phương án dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác đã xác minh tại chỗ và khống chế, bắt giữ, đưa toàn bộ người trên xe và phương tiện về công an huyện Chi Lăng để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, hai nạn nhân sinh năm 2007 và 2006 cho biết đã lên mạng tìm việc làm.
Tuy nhiên khi đến điểm hẹn thì bị ép tiếp khách tại quán karaoke.
Do không đồng ý làm nhân viên cho quán hát nên hai nạn nhân bị nhóm người đánh đập, dọa nạt, sau đó bị ép lên xe đến quán karaoke khác.
Bước đầu đối tượng Cường khai do biết quán karaoke Linh Nga ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ tại quán hát với số tiền là 9 triệu đồng một người nên đã liên hệ với Thư.
Khi Thư đồng ý thì Cường cùng với Đạt là lái xe taxi cầm 20 triệu đến quán karaoke Linh Nga để tiếp nhận hai nạn nhân nữ nói trên.
Tuy nhiên trên đường về thì bị phát hiện và bắt giữ.